Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, lễ tổng kết và trao giải những đóa hoa bất tử vừa diễn ra tối nay tại Hà Tĩnh, sau hơn 2 tháng tổ chức cuộc vận động sáng tác ca khúc kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc, ngày 24 tháng 7 năm 1968, ngày 24 tháng 7 năm 2018. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ.
Trong 87 tác phẩm tham gia cuộc vận động sáng tác kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc, có khá nhiều sáng tác của các tác giả sinh sống.
Gắn bó với quê hương Hà Tĩnh hoặc từng tham gia các đoàn văn công phục vụ chiến trường Hà Tĩnh, từng đi qua ngã ba Đồng Lộc khi tham gia cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Mươi năm trôi qua, có rất nhiều ca khúc viết về các cô gái đã hy sinh ở ngã ba Đồng Lộc, về những chiến sĩ đã mãi mãi nằm xuống mảnh đất này.
Qua 3 vòng xét chọn, đánh giá của ban giám khảo, 10 tác phẩm xuất sắc đã được công bố và trao giải trong chương trình gồm 1 giải A, 1 giải B, 1 giải C và 7 giải khuyến khích. Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc tại Hà Tĩnh, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hoa dâng hương tại khu di tích Tổng Bí thư Hà Huy Tập tại xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh. Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2018. Cùng đi có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung
Ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tỉnh Hà Tĩnh. Trong không khí trang nghiêm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các thành viên đoàn đã dâng hoa dâng hương trước khu mộ Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao, đóng góp to lớn của Tổng Bí thư Hà Huy Tập cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng.
Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, hôm nay đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Ngoan, 103 tuổi, ở xã Xuân Trường và thương binh Vũ Xuân Tiến, xã Quảng Hợp, huyện Quảng Xương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn ân cần thăm hỏi sức khỏe đời sống và ghi nhận công lao đóng góp đối với sự nghiệp cách mạng của mẹ Việt Nam anh hùng.
Các thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ và gia đình có công đối với cách mạng.
Đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa tiếp tục quan tâm, giúp đỡ các gia đình có công với cách mạng bằng những việc làm thiết thực.
Đồng thời mong muốn các gia đình chính sách tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, góp phần xây dựng quê hương.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã tặng 16 suất quà và trao hỗ trợ xây sửa nhà cho các gia đình chính sách khó khăn tại huyện Quảng Xương.
Thưa quý vị và các bạn.
Sáng nay tại di tích nhà tù Hỏa Lò, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã diễn ra chương trình Lời tri ân nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chương trình do Sở Văn hóa Thể thao thành phố Hà Nội, Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò tổ chức.
Chương trình mở màn bằng nghi lễ dâng hương dâng hoa tưởng niệm các chiến sĩ cách mạng đã hy sinh tại khu vực đài tưởng niệm của di tích nhà tù Hỏa Lò.
Trưng bày được chia thành hai nội dung chính, chọn một lời thề và lời tri ân.
Chọn một lời thề là những câu chuyện trên một trận tuyến đặc biệt, ngục tù của thực dân đế quốc.
Lời tri ân là những câu chuyện thời hậu chiến vẫn còn dây dứt cho tới ngày hôm nay.
Nhiều chiến sĩ may mắn được trở về trong vòng tay của gia đình, của đồng đội, nhưng cũng có những người đã mãi mãi ra đi, thân thể họ đã hòa trong đất mẹ.
Đến với buổi trưng bày, các nhân chứng là các cựu tù chính trị từng bị giam giữ tại các nhà tù Hỏa Lò, Côn Đảo, Phú Quốc.
Và những cán bộ đã từng công tác tại di tích nhà tù Hỏa Lò đã không khỏi xúc động.
Hôm nay đến di tích lịch sử mà Hỏa Lò, sắp đến ngày 27 tháng 7 năm 2018 thì tôi đã nhiều lần đến đây, nhưng hôm nay đến đây thì tôi lại càng là xúc động, bâng khuâng.
Trước hết là tôi nhìn những cái hiện vật, nhìn những cái tấm ảnh của nhà tù Hỏa Lò.
Thì tôi lại càng thương nhớ không nguôi đến những đồng đội, đồng chí, đồng bào của chúng ta đã bị địch tra tấn hết sức man rợ.
Và đã hy sinh, bị địch đày đọa và đã hy sinh ở các lao tù.
Trở lại cái nơi mảnh đất chính ra của lịch sử và mảnh đất mà chúng tôi cũng đã từng khảo cổ đào bới để tìm lại những cái giá trị lịch sử của cha ông.
Thì trong lòng tôi rất xúc động.
Nhiều sự kiện quay lại trong đầu mình và phải nói rằng là với thời gian từ 94 đến bây giờ.
Những người tù chính trị mà hồi đấy tôi còn gặp lại, họ hôm nay cũng đã già đi rất nhiều và cũng nhiều người không còn.
Và cái lịch sử ấy với đối chúng tôi, dù viết sách hay làm được như hôm nay cũng chưa đáng bao nhiêu với công sức của họ.
Mỗi tư liệu, hiện vật.
Hình ảnh được thể hiện trong trưng bày chuyên đề Lời Tri Ân sẽ giúp khách tham quan hiểu hơn về những địa ngục trần gian.
Sự hy sinh lớn lao của những người con yêu nước đã ngã xuống vì hai tiếng hòa bình cho dân tộc.
Hiểu để trân trọng và tự hào, để ý thức sâu sắc hơn, hòa bình, độc lập tự do của dân tộc hôm nay phải đổi bằng tuổi xuân, xương máu của bao lớp cha anh đi trước.
Sáng nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 22 NQTU.
Của Hội nghị Trung ương 6 khóa 10 về nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên và sơ kết 6 tháng đầu năm 2018, chương trình số 1 của Thành ủy.
Sau 10 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 22 của Hội nghị Trung ương 6 khóa 10.
Thành ủy Hà Nội đã có nhiều chuyển biến trong công tác xây dựng, nâng cao chất lượng hoạt động của tổ chức Đảng và các tổ chức trong hệ thống chính trị của thành phố.
Đảng bộ thành phố đã thực hiện luân chuyển 213 trường hợp cán bộ.
Diện Ban Thường vụ Thành ủy quản lý, 852 trường hợp cán bộ diện Ban Thường vụ quận, huyện, thị ủy quản lý.
Đối với chương trình 01, Hà Nội tiếp tục thực hiện quyết liệt nghị quyết 39 của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Một số quận ủy, thị ủy như Sơn Tây, Thanh Xuân, Nam Từ Liêm đã thực hiện mô hình trưởng ban tuyên giáo.
đồng thời là giám đốc Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị, hay trưởng ban dân vận, đồng thời là Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc.
Thời gian tới, Thành ủy Hà Nội xác định nhiệm vụ trọng tâm là tiếp tục tập trung xây dựng tổ chức cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh.
Và củng cố cơ sở Đảng yếu kém, giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Do ảnh hưởng của bão số 3, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ có mưa vừa và lớn kéo dài đã gây thiệt hại nhiều về tài sản cũng như hoa màu ở một số địa phương trong tỉnh. Hiện các mực nước sông Thao chảy qua các huyện Hạ Hòa, Cẩm Khê, Thanh Ba vẫn đang dâng cao và trên mức báo động 3, gây ngập tắc nghẽn dòng.